Mặc dù là quy trình tiếp xúc và phân luồng cách ly bệnh nhân có dấu hiệu ho sốt không rõ nguyên nhân đã có.
Thế nhưng qua vụ việc xảy ra tại Bệnh viện Hồng Ngọc thì sai phạm ngay từ ở khâu đầu tiên.
Quan trọng này đã khiến cho nhiều người bị liên lụy, ảnh hưởng và phải cách ly.
Sau khi xác định bệnh nhân số 17 nhiễm COVID-19.
Điều này thì đã cho thấy là sự cần thiết phải thực hiện nghiêm túc công tác phân luồng, cách ly tại các bệnh viện hiện nay.
Bệnh viện Thanh Nhàn, một trong năm bệnh viện được Hà Nội bố trí để tiếp nhận cách ly người nghi nhiễm.
Ngay từ cổng vào, có bộ phận phân loại bệnh nhân đến khám.
Nếu bệnh nhân có dấu hiệu ho, sốt, tức ngực hoặc có dấu hiệu dịch tễ.
Sẽ đưa vào trung tâm khám sàng lọc riêng, cách biệt hoàn toàn với khuôn viên chung của bệnh viện.
Hiện nay tại Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận và cách ly 39 người, 23 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1.
Khu vực điều trị cách ly, các nhân viên y tế được trang bị bảo hộ phòng tránh.
Lây nhiễm, thực hiện đúng quy chuẩn của Bộ Y tế.
Chúng tôi hoàn toàn làm theo cái chỉ đạo của Bộ Y tế cũng như Sở Y tế.
Tất cả những bệnh nhân được tiếp xúc với F0, người có bệnh.
Chúng tôi cho vào phòng cách ly đặc biệt và được gọi là khu T1.
Sau khi có kết quả âm tính thì chúng tôi sẽ chuyển sang khu cách ly theo dõi riêng.
Là khu T3 để dành cho những bệnh nhân F1 mà âm tính và theo dõi đủ 14 ngày.
Nếu bệnh nhân không có triệu chứng thì chúng tôi sẽ chuyển về địa phương theo dõi.
Bệnh nhân có triệu chứng chúng tôi tiếp tục.
Lấy mẫu lần thứ hai để làm xét nghiệm cho bệnh nhân.
Hà Nội hiện có 38 bệnh viện đa khoa chuyên khoa cùng 152 phòng khám đa khoa.
Hơn 3.000 phòng khám chuyên khoa ngoài công lập.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở này phải thực hiện nghiêm các quy định phân luồng, cách ly.
Phải dán công khai đường dây nóng của Hà Nội về dịch COVID-19 ngay tại cửa phòng khám.
Bên cạnh đó cũng sẽ triển khai các bệnh viện dã chiến để giải tỏa cho các bệnh viện trên địa bàn.
Trong trường hợp mà quá tải.
Tất cả các bệnh viện thì chúng tôi sẽ chuyển trạng thái bệnh viện.
Một số bệnh viện được đưa vào cái kịch bản chuyển trạng thái.
Đó là Bệnh viện Bắc Thăng Long với 400 giường bệnh.
Và bệnh viện Đống Đa với 250 giường bệnh.
Ngoài ra nữa thì Hà Nội cũng đã xây dựng kịch bản bệnh viện dã chiến.
Ở hai cơ sở Sơn Tây và Thạch Thất.
Để đáp ứng được cái việc tiếp nhận thu dung bệnh viện.
Trong những trường hợp mà bệnh nhân nghi ngờ nhiễm Covid dương tính.
Quá tải hoặc rất là đông.
Hiện có 300 người đang cách ly nghi ngờ tại các cơ sở y tế.
Hà Nội cũng dự báo khả năng số ca mắc sẽ còn tăng.
Và những ca liên quan cần cách ly cũng tăng theo.
Vì vậy, các cơ sở khám chữa bệnh, kể cả phòng khám đa khoa tư nhân.
Cần tuân thủ nghiêm ngặt quy trình tiếp xúc, phân luồng cách ly người bệnh.
Nâng cao đảm bảo an toàn.